Dự án mở xưởng Hà Nội tình yêu của tôi, một trải nghiệm điện ảnh được thực hiện bởi các nghệ sĩ đến từ hai nước Ý và Việt Nam.
Dựa trên ý tưởng của nghệ sĩ media và nhân chủng học người Ý Irene Dorigoti.
Workshop thể hiện về mối liên hệ giữa con người và môi trường trong xã hội hiện đại.
Mỗi người khi xem qua đoạn video sẽ thấy chính mình trong đó, từ đó có ý thức bảo vệ môi trường hơn.
Đây cũng là cơ hội thúc đẩy mối quan hệ chặt chẽ giữa Việt Nam và Ý trong lĩnh vực văn hóa và nghệ thuật.
Từ đó mở ra các khả năng trao đổi và xúc tiến các hoạt động, chương trình và dự án về văn hóa nghệ thuật giữa Việt Nam và Ý trong thời gian tới.